Bắc Bộ ngày hôm nay trời vẫn rét nhẹ, nhiệt độ giao động trong khoảng từ 21 cho tới 28 độ C.
Tuy nhiên thì trời đã hoàn toàn tạnh ráo và ngày hôm nay nếu như quý vị trở lại các đô thị.
Thì sẽ chỉ lo ngại về mật độ giao thông chứ không hề bị tác động bởi tình hình thời tiết.
Trong khi đó, khu vực miền Trung xuất hiện mưa tại Trung Trung Bộ.
Các nơi khác thì nắng giáo với mức nhiệt cao nhất từ 28 cho tới 31 độ C.
Riêng Tây Nguyên và Nam Bộ tiếp tục có mưa.
Như vậy là Nam Bộ đã đón mưa trong suốt kỳ nghỉ lễ và mưa vẫn còn tiếp diễn trong 3 ngày tới.
Nhiệt độ vẫn tương đối nóng ở mức là 29 cho tới 32 độ C.
Hôm nay là ngày cuối của kỳ nghỉ lễ thì chắc chắn là nhu cầu đi lại sẽ tăng cao.
Chúc quý vị sẽ có một lộ trình di chuyển thật thuận lợi quý vị.